Từ năm 2016, dự kiến đến năm 2018 sẽ thí điểm trên trang web của Cục Cảnh sát Giao thông. Tài xế trên toàn quốc có thể tra cứu các lỗi vi phạm của mình theo biển số.
Hiện, thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng đã thí điểm công khai lỗi vi phạm giao thông trực tuyến.
Việc này bước đầu đã có những động thái tích cực, hữu ích, tỷ lệ tài xế tự tìm đến cơ quan nộp phạt tăng hơn so với trước đây.
Tối ngày 16 tháng 8 năm 2017 tại Nhà hát lớn đã diễn ra lễ tổng kết và trao giải cuộc thi viết.
Sự hy sinh thầm lặng do báo Sức khỏe và Đời sống tổ chức.
Được phát động đầu tiên vào năm 2000.
Kể từ đó, cuộc thi viết Sự hy sinh thầm lặng được tổ chức 2 năm một lần.
Nhằm tôn vinh những cá nhân, tập thể đang ngày đêm âm thầm cống hiến, tận tình chăm sóc, chữa trị cho người bệnh trên cả nước.
Trong 7 năm, qua 4 lần tổ chức, cuộc thi đã thu hút được đông đảo các nhà văn, nhà báo, các thầy thuốc, các tác giả trên khắp mọi miền đất nước tham gia.
Tại lễ trao giải lần thứ tư, ban tổ chức đã lựa chọn và trao một giải nhất, hai giải nhì, năm giải ba và 11 giải khuyến khích.
Cho các tác giả có các tác phẩm xuất sắc lọt vào vòng chung kết.
Đặc biệt tại lễ trao giải năm nay, các nhân vật trong các tác phẩm đạt giải cũng được tôn vinh và nhận bằng khen của Bộ Y tế.
Đây là điểm mới của cuộc thi này.
Để đảm bảo an toàn cho hệ thống máy chủ tên miền DNS gốc, DNS Root đang sử dụng tiêu chuẩn DNSSEC.
ICANN đã lên kế hoạch và thông báo thay đổi khóa DNSSEC KSK trên hệ thống DNS root trong tháng 10 năm 2024.
Hiện nay, hệ thống máy chủ tên miền DNS là hạ tầng trọng yếu của mạng Internet.
Để tăng cường đảm bảo an toàn cho hệ thống này, Cơ quan Quản lý Tên miền và Địa chỉ Internet Quốc tế ICANN đã hoàn thành triển khai áp dụng tiêu chuẩn DNSSEC.
Cho hệ thống máy chủ tên miền DNS gốc, DNS root từ năm 2010.
Đây là tiêu chuẩn an toàn mở rộng cho hệ thống DNS, cung cấp cơ chế xác thực nguồn gốc, đảm bảo toàn vẹn dữ liệu tên miền trên máy chủ DNS.
Cũng như các truy vấn tên miền để truy cập các dịch vụ.
Trực tuyến trên internet được an toàn, tránh các tấn công nhằm thay đổi dữ liệu, lừa đảo người dùng.
Việc thay đổi khóa DNS SEC KSK của DNS root sẽ làm thay đổi điểm kết nối tin cậy Trust Anchor trên hệ thống DNS SEC.
Điều này sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đa phần hệ thống máy chủ hiện nay.
Để chuẩn bị cho việc chuyển đổi khóa được thực hiện thành công, đồng bộ với các đơn vị ICANN đã xây dựng hệ thống thử nghiệm và các hướng dẫn kỹ thuật.
Tại địa chỉ http://
//go.ican.org/ksktest.
Các tổ chức có DNS có thể kết nối đến hệ thống để tiến hành thử nghiệm.
Google đã bỏ ra tới 3 tỷ đô la Mỹ để làm được công cụ tìm kiếm mặc định trên trình duyệt Safari của iPhone.
Với việc quảng cáo qua trang tìm kiếm vẫn chiếm doanh thu cực cao, Google không ngần ngại chi tiền tấn để xuất hiện trên một trong hai nền tảng di động phổ biến nhất thế giới.
Theo nhà phân tích của Bernstein.
Riêng trong năm 2017, Google sẽ trả khoảng 3 tỷ đô la Mỹ để làm công cụ tìm kiếm mặc định trên iOS.
Công cụ tìm kiếm của Google xuất hiện trên iOS từ khi nền tảng di động này ra đời vào năm 2007 cùng với iPhone 2G.
Sau đó, một số dịch vụ khác như YouTube hay Google Maps cũng có mặt, bắt đầu từ iOS 6.
Tuy nhiên, dịch vụ bản đồ của Google sau đó bị loại bỏ để thay thế bằng Apple Maps, cây nhà lá vườn.
Hiện tại vẫn có khá nhiều dịch vụ của Google.
Đang được người dùng iPhone, iPad sử dụng thường xuyên.
Đổi mới và nâng cao chất lượng công tác giáo dục và đào tạo luôn được Đảng và Nhà nước ta quan tâm đặc biệt.
Cùng với việc chú trọng nâng cao trình độ cho giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục các cấp, làm tốt công tác định hướng cho học sinh, sinh viên.
Thì một mục tiêu quan trọng nữa đang được các cấp học của ngành giáo dục chú trọng đầu tư.
Đó là ứng dụng mạnh mẽ công nghệ thông tin trong dạy, học và quản lý giáo dục, tăng cường hội nhập quốc tế trong giáo dục và đào tạo.
Trong mục vấn đề hôm nay, xin giới thiệu với quý vị và các bạn cách quản lý giáo dục mới tại trường Đại học Y Dược Thái Nguyên.
Là một cán bộ phòng kế hoạch tài chính của trường Đại học Y Dược Thái Nguyên.
Hơn ai hết, chị Nguyễn Thị Hằng Nga hiểu rõ nỗi vất vả trong công tác quản lý giáo dục và đào tạo nơi đây.
Chị và đồng nghiệp của mình luôn phải làm việc bên những chồng hồ sơ.
Sổ sách, giấy tờ ngập đầu.
Việc quản lý này không chỉ tốn nhiều thời gian, công sức mà nó còn đòi hỏi độ chính xác cao.
Sau nhiều năm vất vả với công việc này, chị luôn chăn trở.
Mong muốn tìm tòi cách thức cải tiến công việc, đổi mới công tác quản lý.
Và chị Nga đã lựa chọn công nghệ thông tin là giải pháp hàng đầu để nghiên cứu, tìm tòi, xây dựng ý tưởng.
Trường mình trên 8.000 sinh viên.
Thế thì trước kia khi không thanh toán bằng cái phương pháp.
Qua ứng dụng công nghệ thông tin này thì trường mình gặp khó khăn.
Thứ nhất là cái nợ tồn đọng của sinh viên rất là nhiều.
Thứ hai là không kiểm soát được các em đến nộp đúng thời hạn, đúng quy định.
Sau khi mà trường mình có ứng dụng cái phần mềm đào tạo.
Thì trên cơ sở đó thì mình có cái ý tưởng để xây dựng làm sao mà trong quá trình mà các em đến thanh toán.
Thì mình vừa quản lý được các em về mặt thời gian đóng học phí, đóng các loại chi phí khác.
Vừa quản lý về mặt lợi cho nhà trường.
Và cái nguồn vốn được về đảm bảo.
Mình thấy là cái ứng dụng công nghệ thông tin có thể là nên áp dụng ở trường.
Bởi vì cái nguồn tài nguyên nó rất là lớn.
Thứ nhất là nguồn vốn mình có thể chuyển sang hệ thống ngân hàng.
Và cái thứ hai là cái sản phẩm của ngân hàng có thể là đáp ứng được cái nhu cầu nhà trường.
Sau 4 năm lên ý tưởng và tìm đến các kỹ sư tin học ngành ngân hàng.
Để lập trình, hoàn thiện các bản thiết kế.
Ngày 15 tháng 1 năm 2015, phần mềm sử dụng thẻ đa tính năng trong quản lý sinh viên.
Của chị Nga được ra đời.
Chiếc thẻ đa tính năng này không chỉ được dùng đồng thời như một chiếc thẻ ATM.
Để sử dụng gửi rút tiền trong hệ thống các ngân hàng hay thẻ sinh viên.
Mà nó còn tích hợp nhiều hoạt động quản lý giáo dục đào tạo.
Và thanh toán các khoản đóng góp của nhà trường trên hệ thống POS.
Thẻ này có rất nhiều ứng dụng ạ.
Đầu tiên là dùng để đây là thẻ sinh viên.
Có thể thứ hai là dùng để đi lâm sàng ạ.
Và thẻ này có thể dùng để vào thư viện.
Và ngoài ra thì nó còn dùng để chi trả các loại chi phí như là tiền học phí này.
Tiền ký túc xá này và nhiều chi phí khác ạ.
Em thấy nó khá là tiện lợi.
Hồi trước thì em phải dùng nhiều thẻ nên em hay quên lung tung.
Còn bây giờ thì chỉ dùng một thẻ, lúc nào em cũng mang theo người và nó rất tiện lợi.
Bây giờ nó tiện ích hơn là bởi vì là có nhiều máy quẹt thẻ thì có thể có.
Nhiều bạn cũng có thể đóng được một lúc ạ.
Sau đó thì chỉ cần ra là chỉ cần ra lấy hóa đơn ạ.
Còn ngày xưa thì chỉ có một người hoặc là hai người thu thì nó.
Thời gian đóng tiền nó sẽ lâu hơn.
Với cả đóng học phí bằng máy thì em nghĩ là sẽ.
Quản lý được tiền thật và tiền giả dễ hơn.
Dễ hơn là đóng so với cả đóng tiền mặt trực tiếp so với các cô ạ.
Còn đối với các cán bộ của nhà trường.
Sau hơn 2 năm triển khai trong toàn bộ hệ thống quản lý trên 8.000 sinh viên của nhà trường.
Chiếc thẻ kết nối công nghệ thông tin đa tính năng này.
Đã giúp họ giảm tải được rất nhiều phần việc, đòi hỏi cả kỹ năng và độ chính xác cao.
Phần mềm khi mà đưa vào sử dụng thì nó rất là tiện ích.
Và đặc biệt là khi mà sử dụng cái giao dịch qua kênh POS.
Thì nó sẽ thuận tiện hơn rất là nhiều và hiệu quả công việc rất là cao.
Khi mà sinh viên đến quẹt thẻ thì.
Chúng tôi viết biên lai và viết hóa.
Đơn trả cho sinh viên và sẽ tự động xóa nợ trên phần mềm.
Tránh sai sót khi thu tiền mặt và cái phần xóa nợ rất là tiện ích.
Nó tạo lên một cái môi trường văn minh lịch sự.
Cái tính chuyên nghiệp cao, cái độ hiệu quả về năng suất lao động.
Cũng như là cái chất lượng của nó rất là cao.
Và giảm thiểu được cái thời gian cho tất cả các sinh viên.
Và cũng như cán bộ của trong ngành làm việc.
Cùng với việc cán bộ của nhà trường trực tiếp nghiên cứu.
Tạo ra một chiếc thẻ để nâng cao công tác quản lý sinh viên.
Thì trường Đại học Y Dược Thái Nguyên cũng là một trong hai trường đầu tiên trên cả nước.
Ứng dụng công nghệ cao vào dạy và học thông qua một mô hình học tập mới.
Đó là giảng đường thông minh.
Đây là mô hình giảng đường thông minh đang được áp dụng tại trường Đại học Y Dược Thái Nguyên.
Với những màn hình vi tính, máy chiếu điện tử, máy tính bảng.
Và sự tương tác hai chiều trực tiếp thông qua kết nối mạng internet.
Đã thay thế hoàn toàn những phấn trắng, bảng đen, ghi chép sách bút truyền thống.
Sự tiện nghi này đã tạo ra một môi trường học tập vô cùng mới mẻ.
Thu hút sự sáng tạo và tương tác của người dạy và người học.
Bọn em có thể tương tác với các thầy cô.
Thậm chí là có thể tương tác với cả các thầy cô ở các trường khác nữa.
Trang thiết bị thì như giảng đường trên bình thường thì chỉ có một máy chiếu.
Của thầy cô thì chỉ là những slide của thầy cô chiếu lên.
Tức là từ một phía từ thầy cô thôi.
Còn ở đây thì bọn em có những cái tab tương tác lên.
Cái tab lớn của thầy cô thì bọn em có thể gửi thông tin từ tab của mình lên tab lớn của thầy cô.
Và mọi người có thể đọc được tất cả các thông tin đấy.
Ở giảng đường thông minh, nội dung giảng dạy cũng từng bước được chuyển hóa.
Từ những nội dung tĩnh sang nội dung động.
Ngoài việc trình chiếu các bài giảng tương tác bằng hình ảnh.
Âm thanh dưới dạng video clip, ảnh động minh họa.
Các loại hình ảnh mang tính đặc thù cho sinh viên ngành y.
Được hiển thị dưới dạng hình ảnh trực quan, sinh động.
Cho phép sinh viên quan sát sát với thực tế hơn.
Học theo cái phương pháp truyền thống ấy.
Thì làm giảng viên đưa một cái chủ đề thì sinh viên chỉ biết tiếp nhận cái chủ đề đấy.
Và sinh viên trả lời chứ không có cái sự tương tác hai chiều.
Nghĩa là sinh viên phải tìm tòi và sinh viên cũng có thể tự đưa ra được những cái câu hỏi.
Tự trả lời được những câu hỏi và thảo luận nhóm.
Cái máy móc cũng như là cái trang thiết bị hiện đại thì nó đã giúp cho chúng tôi tìm hiểu tài liệu được tốt hơn.
Các em được nhìn hình ảnh nó sinh động thì nó sẽ thật.

Sự tương tác giữa con người và các thiết bị công nghệ, internet của giảng đường thông minh.
Đã tạo ra những tư duy, cách tiếp cận mới về cả công tác dạy và học.
Đặc biệt là trong môi trường đào tạo cần sự chính xác và nhiều hình ảnh thực hành tương tác cao.
Như trong môi trường đào tạo của ngành y.
Trường chúng tôi cũng là một trong ba trường.
Được các chuyên gia của trường Đại học Y khoa Harvard và tổ chức 2VN Việt Nam.
Cũng như là công ty Samsung Vina.
Hỗ trợ xây dựng phòng học đó.
Và như hiện nay chúng tôi được biết.
Theo như cái xu hướng và đào tạo y khoa hiện đại.
Đặc biệt là các cái trường ở Mỹ, ở Anh, rồi ở các nước như châu Âu, ở Úc, ở Nhật, vân vân.
Thì thay đổi phương pháp đào tạo cũng như là phương pháp dạy và học là một yếu tố có thể nâng cao được.
Chất lượng đào tạo đặc biệt là chúng ta quan tâm tới vấn đề năng lực của người học.
Khi chúng ta sử dụng cái phòng học thông minh thì rõ ràng là cái đấy là rõ ràng nó sẽ bắt nhập với cái xu hướng của thời đại.
Hiện nay nhà trường đã xây dựng được 14 cái gói đào tạo về e-learning.
Và đây cũng là một trong những cái chủ trương của nhà trường là phát triển càng nhiều các vật liệu dạy học càng tốt.
Chúng tôi tin rằng là với cái trang thiết bị đã được tài trợ.
Cũng như là với các năng lực của các thầy các cô đã được nâng cao qua các lớp tập huấn.
Và sự nhiệt tình của các thầy các cô thì chúng tôi tin rằng là cái chất lượng đào tạo chắc chắn sẽ nâng cao.
Trường Đại học Y Dược Thái Nguyên hiện có trên 8.000 sinh viên đang theo học các chuyên ngành khác nhau.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin đã góp phần rút ngắn khoảng cách giữa thầy và trò.
Giữa quản lý trực tiếp và quản lý gián tiếp, tạo ra tâm lý thoải mái, tăng tính sáng tạo cho cả nhà quản lý, giáo viên và sinh viên.
Đây cũng là mục tiêu lớn nằm trong công tác đổi mới, nâng cao chất lượng cả công tác giáo dục đào tạo đang được nhà trường nỗ lực thực hiện.
Đổi mới giáo dục đào tạo bắt đầu bằng ứng dụng công nghệ thông tin cả trong quản lý lẫn công tác giảng dạy.
Đây vừa là nền tảng tốt cho việc nâng cao chất lượng giáo dục trong nước, đồng thời đó cũng là cơ hội để các sinh viên trong nước khi được tham gia học tập tại nước ngoài sẽ dễ dàng hòa nhập hơn trong môi trường đào tạo quốc tế hiện nay.
Những hoạt động tích cực từ việc đổi mới giáo dục bằng ứng dụng công nghệ thông tin tại trường Đại học Y Dược Thái Nguyên đã khép lại chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi tuần này.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần tới.